Tiếp tục với tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng liên quan đến 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề.
Và đang tiếp tục xác minh mở rộng chuyên án.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa ba đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề với 40 đối tượng có liên quan.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm đánh bạc bằng hình thức số lô số đề này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây.
Và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu khác có liên quan.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc được tổ chức rất tinh vi.
Tạm giữ và khởi tố 14 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
thu giữ ba trăm linh năm
Năm triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô, 14 điện thoại các loại và nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Cầm đầu ổ nhóm đánh bạc trên là đối tượng Lê Văn Hùng, 42 tuổi, trú tại xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Để tránh sự theo dõi, Hùng đã tập hợp các con bạc trên xe ô tô 16 chỗ rồi trở vào các khu đồi núi hẻo lánh để đánh bạc.
Các địa điểm đánh bạc cũng được Hùng thay đổi thường xuyên.
Mỗi lần tổ chức đánh bạc, Hùng bố trí nhiều đàn em canh gác.
Nếu có động tĩnh thì ngay lập tức tẩu tán tăng vật và bỏ chạy.
Tuy nhiên, ban chuyên án đã bắt tại chỗ 13 đối tượng và mở rộng bắt giữ thêm 5 đối tượng khác.
Cho đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố 14 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đó, đối tượng Lê Văn Hùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Thực hiện đợt cao điểm tấn công.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh nghệ an đã khởi tố mười bốn đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc
Cùng nhiều tang vật có liên quan. Ngày 24 tháng 5 năm 2022, tại km 31 quốc lộ 6, thuộc địa phận xã Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hà Đông phối hợp với công an xã Thủy Xuân Tiên, huyện Chương Mỹ.
Bắt quả tang Vũ Văn Xuyên, sinh năm 1970, trú tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội và Quang Văn Phúc, sinh năm 1980.
Trú tại thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đang có hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
tăng vật thù giữ là ba trăm linh ba bảy mươi sáu
3,76 gram heroin, 151 triệu đồng.
Còn đây là đối tượng Lê Văn Tuấn, sinh năm 1974, trú tại tổ 6, phường Mai Động, Hoàng Mai, Hà Nội.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hà Đông bắt giữ.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 1,662 kg ketamin.
Tiếp tục đấu tranh khai thác, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng khác là Khà Văn Trường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín và hà văn tập
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám cùng chú tại huyện mai châu hòa bình

Châu Hòa Bình. Ngày 30 tháng 5 thì có anh Trường gọi điện cho tôi bảo là đi ra bến xe Yên Nghĩa nhận cho anh túi đồ. Thì tôi đi ra bến xe Yên Nghĩa nhận túi đồ để chuyển ra bến xe Giáp Bát.
Ra đến xe Giáp Bát thì có người gọi điện và nhận trả.
Túi đồ đi được khoảng 2-3 mét thì bị lực lượng công an bắt.
Theo chỉ huy đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy quận Hà Đông cho biết.
Thủ đoạn của cả hai vụ việc trên đều hết sức tinh vi.
Chúng ngụy trang dưới nhiều hình thức khác nhau để che giấu sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Do đó cũng gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình điều tra bắt giữ.
Trong quá trình đấu tranh với chuyên án này thì đối tượng là che giấu.
Ma túy bằng cái cách là đưa ma túy vào các cái thùng hàng.
Rồi gửi các nhà xe trước.
Sau đấy là cử đối tượng khác lên theo dõi và nhận tiền ở đầu dưới.
Thứ hai là chúng dùng các cái mạng xã hội như Zalo để gọi chỉ đạo bằng qua điện thoại.
Nên nếu mà chúng ta bám không sát hoặc không có các biện pháp nghiệp vụ kỹ.
Thì dẫn đến các cái việc bắt giữ không thành công và không đạt được theo chuyên án.
Rõ ràng phương thức thủ đoạn của tội phạm ngày càng tinh vi và liều lĩnh.
Nhưng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Đồng thời phát huy vai trò của quần chúng nhân dân sẽ tạo thế trận trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm ma túy.
Ngay từ cấp cơ sở đến các đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia.
Thông tin về y tế đáng chú ý.
Tính cho đến nay, thì thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 18.000 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Và gần 140 ổ dịch mới phát sinh tại 77 phường xã trên địa bàn.
Có thể nói thành phố Hồ Chí Minh đang là địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết và tử vong cao nhất cả nước.
Trong đó số bệnh nhi mắc sốt xuất huyết và chuyển nặng tiếp tục tăng cao trong những ngày gần đây.
Rất nhiều trường hợp nhập viện muộn dẫn đến suy đa tạng và phải điều trị rất lâu.
Đây là những hình ảnh ghi nhận tại khoa hồi sức tích cực chống độc tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 Tp Hcm.
Những bệnh nhi sốt xuất huyết trong những ngày vừa qua có xu hướng tăng.
Đồng nghĩa với số ca tăng nặng cũng tăng, gây khó khăn cho đội ngũ điều trị.
Đặc biệt là tình trạng bệnh nhân đến bệnh viện muộn dẫn đến suy tạng.
trong bệnh trạng trễ với tổn thương rất nhiều cơ quan nó có thể là siêu hấp

Chúng ta cần phải lọc máu thay huyết tương kéo dài thì chúng ta đòi hỏi phải có một cái thời gian để cho các cháu nó phục hồi.
Đối với các cháu mà may mắn mà qua được á, thì thời gian mà chúng ta điều trị những cái này có thể kéo dài có thể 1 đến 2 tháng.
Theo các bác sĩ, hiện nay nhiều phụ huynh có tâm lý chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Nên khi trẻ mắc bệnh và sốt chuyển nặng mới được đưa đến bệnh viện.
Điều này dẫn đến nhiều trẻ bị sốc.
Suy đa tạng, thậm chí là tử vong.
cái giai đoạn nặng ấy khi nghe bác sĩ

Nếu như năm 2021, Bệnh viện Nhi Đồng 1 tiếp nhận hơn 4.000 trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết.
Thì chỉ trong 6 tháng năm 2022, Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã tiếp nhận hơn 4.000 trẻ.
Trong đó có 303 ca bị sốc sốt xuất huyết, 5 ca tử vong.
Chính vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo.
Bên cạnh việc chủ động diệt lăng quăng, ngừa sốt xuất huyết.
Người dân cần đưa trẻ đến bệnh viện khi phát hiện trẻ sốt 2-3 ngày để kịp thời điều trị.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 6, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang điều tra vụ tai nạn xe container tông xe rồi lao vào tiệm vàng.
Tại giao lộ đường Cách mạng Tháng 8, Phạm Văn Hai, quận Tân Bình, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, lúc 3 giờ sáng cùng ngày.
xe container mang biện kiểm soát năm mươi một c bốn mươi một nghìn năm trăm hai mươi ba
kéo theo rơ móc là bốn mươi feet bị kiểm soát năm mươi một r ba mươi bốn nghìn bốn trăm hai mươi bốn
Lưu thông theo hướng từ ngã tư Bảy Hiền về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến giao lộ đường Cách mạng Tháng 8 Phạm Văn Hai, quận Tân Bình.
Thì mất lái, húc độ giải phân cách giữa đường rồi lao qua làn đường ngược lại.
đâm trúng xe máy biện kiểm soát năm mươi chín n một trăm bảy mươi ba nghìn sáu trăm mười tám
Sau đó đâm thẳng vào tiệm vàng trước khi dừng lại.
Tại hiện trường, nhiều mét giải phân cách bị hút văng, cửa phía trước tiệm vàng bị đâm sập.
Tường gạch đè lên nhiều tài sản bên trong, đầu xe container cũng bị hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên tuyến đường Cách mạng tháng 8 bị ùn tắc cục bộ.
Phương tiện nối dài di chuyển rất khó khăn qua khu vực.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tổ chức trọng thể lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Ngày quốc tế và ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Tới dự và chủ trì buổi lễ có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngài Shin Umezu, trưởng phòng điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Các đại biểu cơ quan thực thi pháp luật và phòng chống ma túy các nước tại Việt Nam.
Gồm Lào, Campuchia và Thái Lan.
Các đồng chí đại diện Ubnd tp Hà Nội, Ubnd các tỉnh.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn, tháng hành động phòng chống ma túy năm nay.
Sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ đến với mỗi cơ quan tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế.
Từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc, đồng thời không để phát sinh người nghiện mới.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ Phạm Anh Nhật sinh năm 1983.
Trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, thu giữ số lượng lớn ma túy cùng ba khẩu súng, 21 viên đạn và một quả nổ.
Nhật bị bắt giữ tại nhà riêng ở xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Khám xét, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 17 gói ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Nhiều viên nén màu hồng và xanh có tổng trọng lượng trên 116 gram, ba khẩu súng gồm hai ngắn và một dài.
Quả kim loại màu cam giống quả nổ và 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang phối hợp với công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Mở rộng điều tra và làm rõ vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 13 tháng 5 trên địa bàn phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh.
Vụ cướp xảy ra tại tiệm vàng Kim Ngân trên phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh khi một nam thanh niên bất ngờ.
Cầm hai sợi dây chuyền đang xem rồi chạy ra cửa lên xe máy phóng đi.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đặc điểm của đối tượng có nhiều nét tương đồng với đối tượng.
Gây ra vụ cướp tiệm vàng xảy ra trước đó cùng ngày trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Đó là Nguyễn Văn Xuân sinh năm 1999, trú tại thành phố Hải Phòng.
Cường đã bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng khai nhận sau khi gây án tại Chí Linh, đối tượng bán hai sợi dây chuyền được hơn 20 triệu.
Di chuyển về Hà Nội rồi bay vào tp hcm bỏ trốn.
Tại Bến Tre, Công an thành phố Bến Tre đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Thành Đạt.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận vào ngày 3 tháng 3 năm 2022, Đạt cùng chị là Nguyễn Thị Diễm Trinh.
Sinh năm 1998, trú tại huyện Thạnh Phú, vào một phòng trọ tại phường Phú Tân, thành phố Bến Tre để chờ người khác dẫn đi tìm việc làm.
Tuy nhiên tại đây thì Đạt đóng cửa lại rồi lấy một con dao Thái Lan kề vào cổ chị Trinh, cướp đi 1.200.000 đồng rồi tẩu thoát.
Đối tượng Trần Văn Hà, 33 tuổi, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đã bị công an huyện Di Linh bắt giữ để điều tra về tội.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bước đầu.
Hà khai nhận thông qua mạng xã hội có quen biết với một đối tượng làm sổ đỏ giả với giá 20 triệu đồng.
Chính vì vậy, từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, Hà đã nhận làm 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Cho một số người có nhu cầu để thu lợi bất chính 38 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức trọng thể lễ meeting hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy. Ngày.
Tế và ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6. Tới dự lễ meeting có đồng chí Vũ Đức Đam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm chủ trì buổi lễ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngài Shin Umezu, trưởng phòng điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Các đại biểu cơ quan thực thi pháp luật và phòng chống ma túy các nước tại Việt Nam gồm Lào, Campuchia, Thái Lan.
Các đồng chí đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Trong những năm qua, do tác động trực tiếp của tình hình tội phạm ma túy ở khu vực và trên thế giới.
Đặc biệt là khu vực Tam Giác Vàng, tình hình tội phạm về tệ nạn ma túy ở Việt Nam diễn biến phức tạp.
Nhất là trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm ma túy ngày càng tinh vi.
Nhất là gia tăng sử dụng công nghệ cao, mạng xã hội và các thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Đáng chú ý, tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Sau thời gian thực hiện giãn cách xã hội do dịch covid mười chín.
Tình hình người nghiện ma túy, sử dụng trái phép chất ma túy cũng diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đây là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn và có xu hướng gia tăng qua từng năm.
Là nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự, bức xúc trong nhân dân. Quán triệt phương châm lấy phòng ngừa là chính, hạn chế phát sinh người nghiện mới, kiềm chế không để gia tăng tội phạm.
Tệ nạn ma túy, các bộ ngành và địa phương cần đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền, giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy, tuyên truyền về hậu quả nghiêm trọng của các hành vi vi phạm pháp luật về phòng chống ma túy, về tác hại của ma túy, nhất là ma túy tổng hợp, nhằm nâng cao nhận thức về phòng chống ma túy cho mọi tầng lớp nhân dân.
Với chủ đề trọng tâm của tháng hành động phòng chống ma túy năm nay là.
Nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy, quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Đề nghị các bộ ngành liên quan và ban chỉ đạo các địa phương tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Công điện 365 ngày 20 tháng 4 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo cho lực lượng chức năng ở cơ sở, nhất là lực lượng công an cấp xã.
Lực lượng y tế, lao động thương binh và xã hội tổ chức rà soát, thống kê, đánh giá chính xác.
Và nắm chắc tình hình người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy cư trú trên địa bàn.
Để phục vụ công tác quản lý, nhất là các đối tượng có biểu hiện loạn thần, ngáo đá.
Nhằm làm tốt công tác phòng ngừa, không để các đối tượng gây ra các vụ việc làm mất an ninh trật tự.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh đến việc quán triệt ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam về công tác phòng chống ma túy.
Phải kiên quyết cả hai mũi, đầu cung và đầu cầu, cùng với tăng cường nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện.
Quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, quản lý sau cai.
Để góp phần từng bước giải quyết nguồn cầu ma túy.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ghi nhận, biểu dương Bộ Công an.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các bộ ngành đoàn thể, người dân.
Và gửi lời cảm ơn tới tổ chức quốc tế, các quốc gia bè bạn đã cùng Việt Nam và thế giới.
Kiểm soát mức độ nhất định tệ nạn ma túy.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá các lực lượng phòng chống ma túy, các bộ ngành địa phương.
Người dân đã nỗ lực phấn đấu để Việt Nam không trở thành điểm trung chuyển.
Mặc dù cả nước có khoảng 270.000 người nghiện ma túy, nhưng tỷ lệ người nghiện trên 100 người dân.
Ở Việt Nam chỉ bằng 1/3 mức trung bình của khu vực Đông Nam Á.
Chúng ta đạt được kết quả như vậy.
So với các nước, nhưng chúng ta không thể thỏa mãn và vui mừng được.
Bởi như tôi nói, hàng ngày, hàng giờ, ma túy vẫn rình rập tất cả mọi người.
Và nhất là bây giờ cái số người bị ảnh hưởng bởi ma túy ngày càng trẻ.
Công cuộc phòng chống ma túy phải làm liên tục quanh năm, không kể ngày đêm.
Và nhân đây, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, tôi một lần nữa trân trọng ghi nhận.
Sự phấn đấu và cả hy sinh của lực lượng.
Công an chống các tội phạm về ma túy.
Chúng ta nhất thiết phải tiếp tục ủng hộ và tăng cường cho các lực lượng chuyên trách về phòng chống ma túy.
Chúng ta cũng nhất thiết phải tăng cường các nỗ lực để cho công tác cai nghiện và trợ giúp người đã bị nghiện ma túy.
Đây là trách nhiệm không chỉ của ngành lao động thương binh và xã hội mà của cả hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là.
Phải cần cái sự vào cuộc của các đoàn thể và toàn thể nhân dân.
Tại buổi lễ, trưởng phòng điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, ngài Shin Umezu nhấn mạnh.
Liên Hợp Quốc luôn cam kết chăm sóc và hỗ trợ những người bị ảnh hưởng bởi ma túy bất hợp pháp trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng cần thúc đẩy các chương trình hỗ trợ kỹ năng gia đình và trợ giúp tâm lý xã hội.
Để ngăn chặn các hành vi ứng phó tiêu cực xảy ra như sử dụng chất gây nghiện ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Cũng như cải thiện khả năng tiếp cận với các loại thuốc trong danh mục kiểm soát trong điều trị các vấn đề về sức khỏe.
Với chủ đề nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện ma túy và quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy vì một cộng đồng khỏe mạnh và an toàn.
Tháng hành động phòng chống ma túy năm nay sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ đến với mỗi cơ quan, tổ chức và người dân trong cả nước.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp để phấn đấu đạt mục tiêu kiềm chế, từng bước giảm số người nghiện trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời không để phát sinh người nghiện mới. Của ma túy đến với quần chúng nhân dân tại các địa bàn.
Vào chiều ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ đã có buổi làm việc với Bệnh viện 199 tại Đà Nẵng.
Về công tác tổ chức cán bộ và định hướng xây dựng phát triển bệnh viện trong giai đoạn tiếp theo.
Hiện tại bệnh viện 199 có 23 phòng khám chuyên khoa, 5 đơn vị, 4 trung tâm và một khu khám bệnh chất lượng cao với đội ngũ hơn 500 nhân viên y tế.
Qua các năm, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị đều tăng. Đây là tín hiệu khả quan cho thấy sự lớn mạnh của y tế Công an Nhân dân.
Tuy nhiên, trong quá trình vận hành, bệnh viện cũng gặp những tồn tại nhất định.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lê Văn Tuyến biểu dương kết quả, nỗ lực của tập thể y bác sĩ.
Trước kiến nghị của bệnh viện, Thứ trưởng yêu cầu các cục nghiệp vụ tập trung tháo gỡ vướng mắc về vấn đề liên quan đến đầu tư công, tổ chức bộ máy và công tác chuyên môn.
Thứ trưởng nhấn mạnh trong giai đoạn tiếp theo, bệnh viện cần chủ động xây dựng quy hoạch tổng thể, định hướng phát triển lâu dài, tập trung vào việc đổi mới sáng tạo, phát triển các chuyên khoa được xem là mũi nhọn và tranh thủ chất xám từ nguồn lực xã hội.
Đặc biệt phải chú trọng đến công tác chuyên môn, đề cao ý đức của người thầy thuốc công an nhân dân và nâng cao thái độ phục vụ cán bộ chiến sĩ và nhân dân khi đến khám điều trị.

đặc biệt phải chú trọng đến công tác chuyên môn đề cao ý đức của người thầy thuốc công an nhân dân và nhân dân khi đến khám